Đối với người dân Nga, Vladimir Ilyich Lenin là một trong những nhân vật kiệt xuất nhất trong lịch sử đất nước.
Hình bóng của Lenin vẫn hiện diện trên từng con đường, góc phố ở khắp nước Nga.
Và nhân kỷ niệm 150 năm ngày sinh của ông, xin gửi tới quý vị và các bạn cuộc trò chuyện ngắn với ông Ngô Đức Mạnh.
Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tháng 4 hàng năm chính là dịp để người dân Nga tổ chức các buổi lễ và đặt hoa kỷ niệm ngày sinh.
Vị lãnh tụ của giai cấp vô sản thế giới Vladimir Ilyich Lenin.
Nhưng thật không may, ngày kỷ niệm năm nay diễn ra trong thời điểm nước Nga nói riêng và cả thế giới nói chung.
Đang phải vật lộn chống lại đại dịch COVID-19 đang bùng phát mạnh mẽ.
Các hoạt động kỷ niệm đã phải hủy bỏ và nhiều nơi quyết định chuyển sang hình thức trực tuyến.
Nhưng những thành tựu của người để lại cho đến ngày nay sẽ mãi được khắc ghi và giữ gìn, phát triển.
Xin chào đại sứ. Kính thưa đại sứ, nhân kỷ niệm 150 năm ngày sinh của Vladimir.
Ilyich Lenin, vị lãnh tụ vĩ đại của giai cấp vô sản trên toàn thế giới.
Xin đại sứ cho biết đánh giá của mình về những giá trị mà Lenin đã để lại cho thế hệ ngày nay.
Lenin là người đã phát triển cái tư tưởng của Mác Lênin trở thành học thuyết Mác Lênin.
Và cái học thuyết ấy thì từ cái lý luận, từ cái khoa học trở thành cái hiện thực trong đời sống của
Nước Nga Xô Viết, và từ đấy thì trở thành một cái mô hình xã hội chủ nghĩa hiện thực ở Liên bang Xô Viết trong suốt gần 70 năm.
Thì đấy là những cái giá trị có thể nói là có ý nghĩa thực tiễn hết sức lớn lao.
Và đấy chính là cái động lực lan tỏa và cổ vũ cho hàng triệu người dân lao động bị áp bức, trong đó có nhân dân Việt Nam.
Thưa đại sứ, xin đại sứ cho biết những dấu ấn mà Lenin đang để lại.
Đang được nước Nga kế thừa và phát huy như thế nào trong giai đoạn hiện nay?
Những cái công trình, những cái kết quả đạt được về mọi mặt phát triển kinh tế xã hội của Liên Xô.
Thì vẫn còn được tiếp tục phát huy ở Liên bang Nga ngày nay.
Cái điểm thứ hai nữa là nhà nước Nga với tư cách là nhà nước kế tục của Liên Xô thì tiếp tục xây dựng và phát triển đất nước.
Thì tôi cho rằng ở đây là có rất nhiều cái điểm tương đồng giữa cái đường lối lãnh đạo của Đảng.
Của đảng cầm quyền hiện nay là Đảng nước Nga Thống nhất, với cái mục tiêu là xây dựng một cái nước Nga hùng cường.
Một nước Nga độc lập tự chủ và tham gia tích cực vào đời sống quốc tế.
Và Liên Xô trước đây cũng như Liên bang Nga ngày nay thì tiếp tục cái đường lối là hữu nghị, hòa bình, hợp tác với Việt Nam.
Thì đấy là những cái giá trị mà chúng ta cần phải phát huy và nhà nước Liên bang Nga ngày nay cũng đang tiếp tục thúc đẩy.
Xin cảm ơn đại sứ đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.